xin chào và hẹn gặp lại
Sau thời gian tích cực truy tìm, Cục Cảnh sát truy nã tội phạm phối hợp với các lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng tại quận Bắc Từ Liêm, thành.